Chuyển sang những thông tin khác, tại Sơn La, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu.
Hiện đã ra lệnh giữ người đối với lái xe đầu kéo gây tai nạn giao thông.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 h 30 phút ngày 5 tháng 5, xe đầu kéo kéo theo semi remote di chuyển trên quốc lộ 6.
Khi đến đoạn gần Ủy ban nhân dân xã Tú Nang, huyện Yên Châu đã bất ngờ lao vào nhà dân ven đường.
Thời điểm này có nhiều người đang ngồi uống nước trong quán bán hàng.
Hậu quả vụ tai nạn là một người tử vong và 7 người bị thương.
Qua kiểm tra trong hơi thở của tài xế Nguyễn Mạnh Hà, chú tỉnh Hòa Bình.
Điều khiển đang có nồng độ cồn ở mức 0,5 mg trên một lít khí thở và không có chất ma túy.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu do tài xế điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường gây tai nạn giao thông.